Tòa nhân dân cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thế Chư.
trú tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krong Anna, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Đỗ Liên Gang và vợ là bà Phan Thị Chiệc ở gần nhà Trư.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, Chư và vợ chồng ông Gang thường xuyên xảy ra cãi vã với nhau.
Do tranh chấp phần đất giữa hai gia đình, vào khoảng 23 h ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Chư lấy một con dao bầu rồi lao đến chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu, mặt, cổ, tay và ngực của hai vợ chồng ông Gang.
Khiến hai nạn nhân phải đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật lần lượt là 86% và 26%.
Ngày 13 tháng 9, Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Và tuyên phạt Nguyễn Thế Trư 18 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Chư kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét đánh giá các tình tiết.
Có trong hồ sơ vụ án, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo.
Và tuyên y án sơ thẩm 18 năm tù giam đối với Nguyễn Thế Trừ.